Đoàn đại biểu Quốc hội nước ta do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu tham dự hội nghị lần này.
Tiếp tục thể hiện chính sách tích cực, chủ động hội nhập quốc tế, phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam.
Và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn nghị viện khu vực và thế giới.
Đồng thời khẳng định chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Hôm nay 12 tháng 12, Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 chính thức khai mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự phiên khai mạc.
Phiên toàn thể, tiếp xúc song phương và các phiên họp của hội nghị.
Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 sẽ kết thúc vào ngày 14 tháng 12. Xin được chuyển sang thông tin kinh.
Công tác hoàn thuế giá trị gia tăng đang được Tổng cục Thuế đặc biệt quan tâm.
Nhất là trong những ngày cuối năm hai nghìn.
Theo đó, cơ quan thuế đang nhanh chóng chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để có thể hoàn thuế giá trị gia tăng bằng phương pháp điện tử.
Theo Tổng cục Thuế, quỹ hoàn thuế giá trị gia tăng năm 2016 đã được Quốc hội phê duyệt là 98.000 tỷ đồng.
Tính đến ngày 21 tháng 11 năm 2016, số tiền đã chi từ dự toán hoàn thuế năm 2016 là 96.196 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Tài chính thì số quyết định hoàn thuế phát sinh năm 2016 ít nhất phải thanh toán được là 20%.
Như vậy, tổng số quyết định hoàn trước, kiểm tra sau phát sinh trong 9 tháng năm 2016.
Được Tổng cục Thuế thanh tra kiểm tra đạt tỷ lệ 14% và chiếm 68% so với tỷ lệ yêu cầu của Bộ.
Để kiểm soát hoàn thuế giá trị gia tăng, Tổng cục Thuế đang tiếp tục phối hợp với Kho bạc Nhà nước.
Trao đổi thông tin phục vụ kiểm soát hoàn thuế giá trị gia tăng.
Theo quy định tại thông tư số 99/2016 TT-BTC định kỳ 2 lần trên ngày.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế cũng phối hợp với các cơ quan hải.
Quan trong việc trao đổi, cung cấp thông tin, thông tin tình báo.
Số liệu tờ khai nhập khẩu đối với hàng hóa và doanh nghiệp liên quan đến các hồ sơ hoàn thuế.
Đang được kiểm tra, bảo đảm hoàn thuế đúng quy định, đúng đối tượng.
Sau 3 năm thực hiện đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ.
Nhân dân vùng biên giới giai đoạn 2013-2016, tỉnh Quảng Bình đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Từng bước nâng cao nhận thức, hiểu biết pháp luật cho người dân vùng sâu, vùng xa.
Tạo những chuyển biến tích cực đối với phong trào toàn dân tham gia bảo vệ đường biên.
Mốc giới, giữ vững ổn định tình hình chính trị và trật tự an toàn xã hội trên vùng biên cương.
Trường Sơn là xã biên giới nằm ở phía tây của tỉnh Quảng Bình.
Đời sống của đồng bào Bru Vân Kiều đang gặp rất nhiều khó khăn và trình độ dân trí còn thấp.
Cùng với đó là nhận thức hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, việc tỉnh Quảng Bình chọn xã biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Là đơn vị điểm để triển khai đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ.
Nhân dân vùng biên giới giai đoạn 2013-2016 đã mang lại ý nghĩa hết sức thiết thực. Mấy bác thì lên tuyên truyền trên ní để cho bà con.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã chủ động phối hợp với lãnh đạo địa phương, các cấp huyện Quảng Ninh.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ và nhân dân vùng biên giới.
Bằng cách lắp đặt hệ thống trạm truyền thanh tại xã biên giới, mở các lớp tập huấn bồi dưỡng.
Nâng cao kỹ năng nghiệp vụ tuyên truyền cho cán bộ, báo cáo viên, tuyên truyền viên cơ sở.
Thuộc khu vực biên giới của tỉnh mình nhằm tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật thuận lợi, hiệu quả hơn.
Qua 3 năm thực hiện thì theo chúng tôi đây đã thu được hiệu quả rất thiết thực.
Ở khu vực biên giới tuyến bộ thì bà con nhân dân khu vực biên giới đồng bào đã thấy cái tỷ lệ sinh con thứ ba đã giảm.
Và cái tình trạng tảo hôn rồi thì hôn nhân cận huyết thống đã giảm.
Có những xã biên giới là cái tỷ lệ tệ nạn ma túy, mại dâm là gần như không có, ngư dân trên biển.
Thì đã hiểu được cái luật biển và đã tham gia vươn khơi bám biển để sản xuất rất là tốt.
Và cũng đồng thời tham gia đấu tranh bảo vệ vùng biển đảo Tổ quốc Việt Nam rất là tốt.
Đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới giai đoạn 2000.
Đã thực sự tác động mạnh mẽ, tạo chuyển biến tích cực trong đời sống của nhân dân vùng sâu vùng xa.
Từ đây nhận thức của người dân được nâng cao hơn và chính đồng bào nơi biên giới.
Là tai mắt để cùng bộ đội biên phòng.
Bảo vệ vững chắc an ninh biên cương.
Thưa quý vị, tính đến 9 giờ ngày 12 tháng 12, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 101 ca bị nhiễm virus Zika.
Trong đó có 20 trên 24 quận huyện có người nhiễm virus Zika.
Tình hình nhiễm virus Zika trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều diễn biến hết sức phức tạp.
Trong đó những địa bàn có nhiều kênh rạch bị ô nhiễm vẫn có tỷ lệ người nhiễm bị cao nhất.
Và đã có 13 thai phụ bị nhiễm virus Zika.
Đồng thời, Sở Y tế thành phố cũng đã chỉ đạo các bệnh viện tăng cường kiểm tra tầm soát.
Phát hiện các ca nhiễm virus Zika, nhất là đối với phụ nữ mang thai.
Hiện nay, ngoài tăng cường công tác tuyên truyền vận động để nâng cao nhận thức, ý thức của người dân.
Về diệt mũi lăng quăng, phòng chống dịch trong mỗi gia đình, mỗi khu phố.
Thành phố còn tăng cường công tác kiểm tra xử phạt các tổ chức cá nhân không chấp hành công tác phòng chống dịch.
Trong những ngày qua, tại quận Tân Phú đã tiến hành kiểm tra xử phạt 10 đơn vị.
Trong đó 8 công ty xây dựng, một công ty sản xuất muối ăn, một cơ sở kinh doanh cây cảnh.
Sử dụng các bể chứa nước, dụng cụ chứa nước không đúng quy định với số tiền 30 triệu đồng.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài sắp diễn ra.
Ngày hôm nay thì các cơ quan chức năng của tỉnh cùng với chính quyền địa phương.
Ở những vùng có nguy cơ ngập lụt đã triển khai nhiều giải pháp ứng phó với mưa lũ.
Và theo đó, bắt đầu từ lúc 13 h 30 chiều ngày hôm nay, hồ thủy điện Phú Ninh bắt đầu xả tràn để đón lũ.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 12.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Do vậy, để bảo đảm công trình và an toàn cho vùng hạ du.
Đơn vị quản lý vận hành hồ Phú Ninh sẽ bắt đầu xả tràn từ lúc 13 h 30 chiều ngày 12 tháng 12.
Với lưu lượng là 62 đến 180 m khối trên giây, tùy thực tế lượng nước đổ về hồ để đón lũ.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam cho biết.
Đây là lần thứ 6 hồ Phú Ninh tiến hành xả tràn từ ngày 20 tháng 11 vừa qua cho đến nay.
Được biết, hiện tại các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hoạt động bình thường theo quy trình.
Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên cho biết.
Tại thời điểm 19 h ngày 11 tháng 12, các hồ đang xả theo quy trình vận hành liên hồ chứa với lưu lượng xả cụ thể.
Thủy điện A Vương 28 m khối trên giây, sông Tranh 2 xả 497 m khối trên giây và thủy điện sông Bung 4 xả 166 m khối trên giây.
Để đưa mực nước hồ về mực nước đón lũ.
Theo tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Vùng áp thấp trên vùng biển Nam Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 19 h ngày 11 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 8,0 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Gió Đông Bắc từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12 ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa to với tổng lượng mưa trên 200 mm.
Riêng Quảng Nam đến Phú Yên mưa rất to, từ 300 đến 400 mm trên đợt.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ trở lại.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã yêu cầu Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành chỉ đạo triển khai thực hiện các nội dung.
Nhằm chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới và mưa lũ.
Thưa quý vị, hiện nay thời tiết đã chuyển sang mùa mưa rét.
Những tháng qua trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Quảng Trị nói riêng đã diễn ra nhiều đợt mưa lạnh.
Làm cho nhiệt độ xuống thấp.
Nhằm hạn chế tình trạng thiệt hại trên đàn gia súc có thể xảy ra cùng với các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Huyện Triệu Phong đã triển khai các biện pháp để chủ động phòng rét, bước đầu mang lại hiệu quả.
Gia đình ông Đoàn Công Trình ở xóm Cồn.
Thôn Đầu Canh, xã Triệu Long, tỉnh Quảng Trị, nuôi bò đã hơn 10 năm nay.
Ngoài làm ruộng, chăn bò đã đem lại nguồn thu nhập cao cho gia đình.
Do đó gia đình ông luôn chú trọng sửa sang, che chắn chuồng trại kín đáo.
Chuẩn bị đầy đủ nguồn thức ăn dự trữ cho đàn bò mỗi khi mùa mưa rét đến.
Nhờ sự tích cực chủ động đó mà 10 năm nay, đàn gia súc của gia đình ông luôn được an toàn, khỏe mạnh và phát triển.
Về mùa đông là phải có cái chuồng xây mình xây quấn rồi mình kỹ.
Còn lương thực thì mình chuẩn bị cho ăn.
Cho ăn là coi như với mùa mưa rét thì không mở để cho ăn thôi.
Còn là coi như ngoài ra có xây đắp thêm một cái cao lên đó nữa để mà tránh lụt cho bò.
Đóng thêm cái cùi nữa để trước bò ngã phong bò ngã đè ra.
Triệu Phong là huyện có tổng đàn trâu bò lớn trên địa bàn của tỉnh Quảng Trị với hơn 10.650 con.
Để bảo đảm cho đàn gia súc phát triển ổn định, không để tình trạng trâu bò chết do đói rét.
Ngay từ đầu vụ đông, huyện Triệu Phong đã tập trung chỉ đạo các địa phương.
Hướng dẫn nhân dân che chắn chuồng trại kín gió, chuẩn bị nguồn thức ăn bằng việc mở rộng diện tích trồng cỏ.
Tận dụng các phụ phẩm trồng trọt như thân cây lạc, sơm dạ để tích trữ làm thức ăn trong mùa đông.
Không chăn thả trâu bò trong những ngày rét đậm rét hại. Chỉ đạo các xã triển khai công tác phòng chống đói rét, hạn chế đổ ngã trong vụ đông xuân này. Thứ hai là trạm đã cử cán bộ giám tăng cường bám sát cơ sở hướng dẫn.

thức ăn trong mùa đông
Trưởng mạnh của ngành thủy sản xuất khẩu những tháng cuối năm nhằm bù đắp tỷ trọng tăng trưởng chậm trong những tháng đầu năm. Tuy nhiên, tháng 11 kim ngạch ước tính đạt trên 100 triệu đô la Mỹ, giảm gần 2% so với tháng 10, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tỷ trọng xuất khẩu chung của năm 2000.
Qua 11 tháng năm 2016, xuất khẩu ước đạt trên 871 triệu đô la Mỹ, đạt 67,5% kế hoạch, giảm 1,33% so với cùng kỳ.
Chiếm tỷ trọng tuyệt đối, dù tháng qua, khối lượng hàng thủy sản xuất khẩu tăng hơn so với tháng trước.
Tuy nhiên hiện nay đã xuất hiện nguy cơ thiếu hụt nguồn nguyên liệu để sản xuất, cung cấp cho những đơn hàng cuối năm là rất lớn.
Đã có trên 96.243 tấn thủy sản xuất khẩu, thu về trên 857 triệu đô la Mỹ, tập trung chủ yếu vào thị trường truyền thống.
Trong đó xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ tăng gần 30% với gần 233 triệu đô la Mỹ, EU tăng 9,7.
Tuy nhiên, các thị trường Nhật, Canada, Trung Quốc đều giảm sâu so với cùng kỳ.
Mục tiêu phấn đấu hết năm xuất khẩu thu về 1 tỷ đô la Mỹ xem ra còn rất nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, điều là loại cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, cây điều vẫn phát triển thiếu ổn định và còn tồn tại nhiều vấn đề như quy hoạch, giá hạt điều bấp bênh do phụ thuộc vào thương lái, khiến người trồng điều gặp không ít khó khăn.
Trước thực trạng trên, các hợp tác xã trồng điều tại tỉnh Bình Phước đã thành lập Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước để khắc phục những hạn chế trên.
Tháng 8 năm 2016, người trồng điều ở tỉnh Bình Phước tỏ ra vui mừng và lạc quan khi Liên hiệp Hợp tác xã Điều ra đời với 4 hợp tác xã thành viên.
Sau 3 tháng đến nay, Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước đã có gần 500 thành viên với diện tích gần 3.000 ha và chính thức trở thành thành viên của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Từ trước đến nay là thường là do kinh nghiệm tự nhiên thôi, làm hàng năm là tích góp dần. Nhưng năm nay thì chúng tôi thấy là có những cái khoa học công nghệ nó có mới, từ phân bón cho đến thuốc trừ sâu hoặc là phương pháp là phun xịt chăm sóc cây điều nó có những cái khác hơn. Thời gian qua, Liên hiệp Hợp tác xã này đã tổ chức nhiều lớp tập huấn cho người dân về kỹ thuật chăm sóc cây điều để cho năng suất cao và đáp ứng được tiêu chuẩn chất lượng của thị trường, đặc biệt là thị trường châu Âu và Mỹ.
Nhiều hộ dân đã áp dụng kỹ thuật này cho vườn điều nhà mình.
Nói chung ấy, về các hộ thành viên của chúng tôi mà tham gia hợp tác xã thì cái điều chúng tôi mong muốn nhất là được áp dụng các cái biện pháp khoa học kỹ thuật để mà nâng cao cái sản lượng.
Hạt điều là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là để làm sao được cái giá cả hạt điều nó bình ổn, nó ổn định, giá cả bình ổn trong nhiều năm hiện tại bây giờ và tương lai sau này nó được nhiều năm ổn định hơn để mà có cái cuộc sống và cái thu nhập cho người nông dân chúng tôi đỡ vất vả hơn.
Liên hiệp hợp tác xã Điều Bình Phước thì toàn bộ các cái thành viên cũng như các hợp tác xã phải tuân thủ cái quy chuẩn của liên hiệp.
Thứ nhất là phải tuân thủ quy chuẩn chăm sóc theo cái tiêu chuẩn chăm sóc của quốc tế.
Thứ nhất là về cái hệ thống thương mại.
Không bằng là pha chay. Cái thứ hai là cái quy trình chăm sóc Organic theo tiêu chuẩn EU và NOP là tiêu chuẩn Mỹ, và cái người nông dân được hưởng lợi.
Khi sau cái người nông dân quy trình chăm sóc đạt được chứng nhận thì người nông dân sau này theo cái chứng nhận được có nhận fair trade, thương mại công bằng thì chúng tôi sẽ tái đầu tư cho sản xuất.
Vì mỗi một ký nhân xuất khẩu là chúng tôi mang lại một cái lợi nhuận mang về cho liên hiệp là 0,33 cent, tương đương 7.200 đồng trên một ký.
Đây là một cái nguồn tiền phúc lợi đáng kể để cho phục vụ cho tái sản xuất và phát triển cộng đồng xã hội.
Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước là mô hình liên hiệp hợp tác xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Mô hình này được kỳ vọng sẽ góp phần tích cực để Bình Phước thực hiện thành công đề án phát triển bền vững.
Mục tiêu của đề án này là đến năm 2020, tỉnh Bình Phước sẽ có khoảng 181.000 ha diện tích điều phát triển ổn định.
Số cơ sở chế biến điều nhân xuất khẩu.
Sản phẩm điều nhân và 50% dầu vỏ hạt điều chế biến sâu được cấp giấy chứng nhận hợp quy, hợp chuẩn.
Tại kỳ thi Olympic các môn khoa học trẻ quốc tế lần thứ 13 diễn ra tại đảo Bali, Indonesia.
Từ ngày ba tới ngày 10 tháng 12, đoàn Việt Nam có 6 học sinh tham dự và đều đạt giải cao.
Cuộc thi năm nay thu hút sự tham gia của
Nước và vùng lãnh thổ, trong đó có 276 học sinh từ 49 đoàn thi đấu.
Đoàn Việt Nam giành được 2 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Cuộc thi không xếp hạng toàn đoàn, nhưng tính về số lượng huy chương vàng đoạt được thì dẫn đầu là đoàn Đài Loan Trung Quốc.
Đoàn Việt Nam đứng thứ sáu.
Olympic các môn khoa học trẻ là đấu trường tri thức thường niên dành cho học sinh lứa tuổi 15.
Do các nhà khoa học hàng đầu thế giới tổ chức. Các thí sinh phải trải qua 3 phần thi.
Trắc nghiệm, lý thuyết và thực hành về ba lĩnh vực chính: vật lý, hóa học và sinh học.
Vừa qua, đoàn cán bộ gồm 25 y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và các y bác sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Đã tổ chức khám bệnh, tư vấn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí cho gần 400 bà con nhân dân của xã Mường Tuồng.
Một xã đặc biệt khó khăn của huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Tham gia đoàn khám bệnh gồm các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và các y bác sĩ của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Với đầy đủ các chuyên khoa được tổ chức thành 9 phòng khám và cấp thuốc như phòng khám nội, ngoại, nhi, tai mũi họng, mắt, điện tim.
Với mục đích bảo đảm khám tổng thể sức khỏe cho người được khám bệnh.
Nhu cầu khám bệnh, chữa bệnh của người dân ở vùng sâu vùng xa rất là lớn trong khi cái hệ thống y tế của mình.
Hệ thống y tế cơ sở của mình, trạm y tế chưa đáp ứng được cái nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Và người dân có mong muốn được khám bệnh nhưng mà không có cơ hội để mà tiếp cận các cái buổi khám bệnh như này.
Nếu mà người bệnh người ta muốn được bác sĩ bệnh viện tỉnh khám, người ta phải ra đó.
Nhưng qua cái buổi này thì bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh đưa máy móc về đây khám cho bà con rất là thuận lợi.
Và nó tiết kiệm được cái chi phí.
Gần 400 người dân đến khám bệnh đều được các y bác sĩ thăm hỏi tận tình, cẩn thận.
Theo thống kê của các y bác sĩ thì các bệnh thường gặp ở đây là bệnh đường ruột, viêm phế quản, viêm họng, viêm mũi.
Cùng với việc khám sức khỏe, các y bác sĩ đã tư vấn cho người dân tự chăm sóc sức khỏe tại gia đình.
Tích cực bảo vệ môi trường sống xung quanh để tránh nguy cơ phát sinh dịch bệnh.
Được các bác ở tỉnh đội lên thì khám phát.
Thuốc miễn phí cho dân bản chúng tôi thì chúng tôi rất là cảm ơn.
Chúng tôi đã được đi khám rồi, bảo là cũng không có bệnh gì.
Thì được các bác phát thuốc bổ cho chúng tôi thì chúng tôi rất là cảm ơn.
Hôm nay chúng tôi đi khám cùng bác sĩ đến tại xã Mường Tuổng.
Thì bảo chúng tôi là về.
Điều trị ở tỉnh thì chúng tôi cũng rất cảm ơn các bác sĩ đến khám cho chúng tôi thấy ra cái bệnh như thế.
Ngoài việc khám bệnh, đoàn công tác đã tặng 10 suất quà cho các hộ gia đình nghèo.
Gia đình chính sách trị giá mỗi xuất quà 500.000 đồng.
Và tổ chức đến tận nhà khám cho ba đối tượng chính sách mắc bệnh nặng không đến được.
Qua cái buổi khám này thì phát hiện được rất là nhiều bệnh mà tư vấn.
Cần phải tư vấn và phải chuyển tuyến, chuyển lên tuyến trên.
Đồng thời những cái bệnh mà có thể điều trị tại tuyến cơ sở thì cũng phối hợp với trạm y tế.
Để hướng dẫn trạm y tế quản lý những cái bệnh này.
Y tế cơ sở của mình thì vẫn còn yếu kém.
Chương trình lâu dài thì mình phải làm sao mà hàng ngày thì bà con được khám chữa bệnh.
Ở tại y tế cơ sở và phát hiện được ngay những cái bệnh mà có thể quản lý và điều trị được ngay tại cơ sở.
Đây là một việc làm cụ thể thiết thực trong hoạt động quân dân y kết hợp tại tỉnh Hòa Bình.
Nhằm chăm sóc sức khỏe cho người dân, yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Cũng thông qua kết quả khám bệnh, ngành y tế Hòa Bình rút ra được những bài học thực tế.
Giúp xây dựng kế hoạch, phương hướng để bảo đảm chăm sóc tốt sức khỏe cho người dân.
Trong phần tin thế giới, thủ tướng mới của Italy tuyên bố thành lập chính phủ mới.
Phiến quân người Kurd nhận trách nhiệm đánh bom kép tại Istanbul.
Ngoại trưởng Paolo Gentiloni vừa được chỉ định làm thủ tướng mới của Italy.
Thay thế ông Matteo Renzi từ chức sau thất bại.
Trong cuộc trưng cầu ý dân. Ngay sau khi được bổ nhiệm.
Ông Gentiloni tuyên bố sẽ nỗ lực thành lập một chính phủ mới nhất để có thể trấn an người dân.
Trong một bài phát biểu ngắn gọn tuyên bố nhận trọng trách, thủ tướng mới của Italy.
Ông Paolo Gentiloni cho biết chính phủ mới sẽ tiếp tục vận hành theo khuôn khổ của chính phủ tiền nhiệm.
Dưới thời Thủ tướng Matteo Renzi.
Ngay sau khi được chỉ định làm thủ tướng, ông Gentiloni sẽ tham vấn và dự kiến.
Trình Tổng thống Mattarella danh sách nội các vào ngày 12 tháng 12.
Ông Gentiloni cũng cho biết ông sẽ làm việc trong khuôn khổ chính quyền tiền nhiệm.
Chính phủ sắp tới của Italy sau khi được Quốc hội thông qua sẽ tập trung nỗ lực nhằm giải quyết.
Các vấn đề mà nước này đang đối mặt như việc hệ thống ngân hàng đang gặp rắc rối.
Những thành phố bị động đất tàn phá cần được tái xây dựng.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ashton Carter vừa tới Iraq để thảo luận với các nhà lãnh đạo người quốc.
Ở Iraq về chiến dịch quân sự do Mỹ hỗ trợ nhằm chống các phiến quân tổ chức khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại thành phố Mosul.
Tại Iraq, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ashton Carter đã có cuộc gặp với Thủ tướng nước chủ nhà.
Haider al-Abadi và lãnh đạo người quốc tại Iraq, cũng như chỉ huy Liên minh quốc tế chống khủng bố.
Do Mỹ đứng đầu hỗ trợ các lực lượng Iraq, Trung tướng Steve Townsend.
Với sự hỗ trợ của Liên minh quốc tế do Mỹ đứng đầu và lực lượng Peshmerga của người Kurd.
Lực lượng quân đội và an ninh Iraq đã phát động chiến dịch giải phóng Mosul từ IS cách đây 8 tuần.
Và hiện đã giành lại quyền kiểm soát gần 1/4 diện tích thành phố.
Tuy nhiên, lực lượng Iraq hiện cũng phải đối mặt với sự phản kháng quyết liệt từ các tay súng IS.
Tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ashton Carter tuyên bố chiến dịch tái chiếm Mosul dù khó khăn.
Song có thể hoàn thành trước thời điểm Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump chính thức nhậm chức vào tháng sau.
Tuy nhiên, nỗ lực này đòi hỏi quân đội Iraq phải có bước đột phá đáng kể.
Liên quan tới vụ đánh bom kép tại thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ khiến gần 40 người thiệt mạng.
Hôm qua, những con chim ưng tự do người quốc, một.
Từ tổ chức Đảng Công nhân Người Quốc đã thừa nhận thực hiện vụ tấn công trên.
Trong tuyên bố của TAK, nhóm này cho biết đã tiến hành các vụ tấn công đồng thời bên ngoài sân vận động.
Vodafone Arena và công viên Makka tại Istanbul, khiến 38 người thiệt mạng và 155 người khác bị thương.
Tuy nhiên, TAK không cung cấp thêm bất cứ thông tin nào về danh tính của hai đối tượng thực hiện các vụ đánh bom.
Đồng thời khẳng định mục tiêu của nhóm không phải dân thường.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Thủ tướng Binali Yildirim.
Đã tới thăm các nạn nhân, tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ sẽ chiến đấu đến cùng với khủng bố.
Và khẳng định các đối tượng thực hiện tấn công sẽ phải trả giá đắt.
Tổng thống Erdogan sau đó đã triệu tập một cuộc họp an ninh với sự tham dự của nhiều bộ trưởng và quan chức cấp cao chính phủ.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vừa thông báo sẽ loại bỏ việc lưu hành tờ 100 Bolivar.
Đồng tiền mệnh giá lớn nhất tới thời điểm hiện tại ở nước này.
Nhằm đối phó với cuộc chiến tranh tiền tệ đến từ biên giới Colombia.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro tố cáo.
Từ 2 năm qua, tại khu vực biên giới với Colombia, ở các thành phố Cucata và Maicao.
Đã xảy ra tình trạng nhiều trung tâm đổi tiền gom đồng 100 bolivar nhằm gây khan hiếm đồng tiền.
Với mục đích làm bất ổn tình hình kinh tế xã hội của Venezuela.
Việc loại bỏ đồng 100 bolivar nhằm ngăn chặn khả năng có khoảng 300 triệu đồng bolivar.
Nằm trong tay một số kẻ đầu cơ, băng đảng tội phạm Colombia và Brazil đổ vào Venezuela gây lũng đoạn nền kinh tế.
Tổng thống Maduro khẳng định đây là một phần trong âm mưu đảo chính kinh tế của các thế lực.
Cánh hữu quốc tế chống nước này.
Theo ông Maduro, những người sở hữu đồng 100 bolivar sẽ có thời gian 10 ngày để đổi tiền.
Tại các chi nhánh của Ngân hàng Trung ương BCV.
Macedonia vừa tổ chức cuộc bầu cử quốc hội trước thời hạn nhằm khép lại cuộc khủng hoảng chính trị.
Kéo dài 22 tháng qua tại quốc gia vùng Ban Căng này.
Khoảng 3.490 điểm bầu cử đã mở cửa đón gần 1,8.
và một bốn triệu đồng bolivar
Macedonia đi bỏ phiếu, có 6 chính đảng và 5 khối liên minh chạy đua.
Để có thể giành đa số tại Quốc hội 123 ghế.
Khoảng 8.000 quan sát viên trong nước và 700 quan sát viên nước ngoài tới giám sát cuộc bầu cử này.
Macedonia rơi vào bất ổn từ hồi tháng 2 năm 2015 sau khi phe đối lập cáo buộc thủ tướng lúc đó.
Là ông Nikola Gruevski và lãnh đạo cơ quan phản gián nước này nghe lén điện thoại của hơn 20.000 người.
Hầm đường sắt dài nhất và sâu nhất thế giới Gotthard tại Thụy Sĩ.
Vừa chính thức đón khách đến tham quan sau 17 năm xây dựng và tiêu tốn 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Hầm đường sắt Gotthard dài 57 km nối hai thành phố Esfir và Bodio, Thụy Sĩ.
Và nằm dưới dãy Alper nối phía Bắc và Nam châu Âu.
Hầm có hai đường hầm đơn, mỗi hầm là một tuyến đường dây.
Hầm Gót Hát nằm sâu tới 2,3 km dưới các ngọn núi và qua các khối đá có nhiệt độ lên tới 46 độ C.
Các kỹ sư đã phải đào và phá vỡ 72 loại đá khác nhau.
Một số loại cứng như đá granite.
Hơn 28 triệu tấn đá đã được di rời và 9 công nhân đã thiệt mạng trong quá trình xây dựng đường hầm.
Khoảng 260 chuyến tàu chở hàng và 65 chuyến tàu chở khách sẽ đi qua đường hầm Gotthard mỗi ngày.
Trong thời gian chỉ 17 phút mỗi chuyến.
Chính phủ Thụy Sĩ cho biết đường hầm này sẽ cách mạng hóa công tác vận chuyển hàng hóa ở châu Âu.
chính phủ thụy sĩ cho biết đường hầm này sẽ cách mạng hóa công tác vận chuyển hàng hóa